Chị Linh Chi thân mến, ngày hôm nay thì tình hình thời tiết có gì đáng chú ý không ạ?
Vâng, chị Minh Hương cũng như quý vị khán giả, hai khu vực có thời tiết đáng quan tâm nhất.
Không chỉ trong ngày hôm nay mà cả 2 ngày cuối tuần, đó là Bắc Bộ và Trung Bộ.
Nếu như Bắc Bộ trong ngày hôm nay sẽ nằm trọn vẹn trong cái vùng không khí lạnh mạnh tăng cường.
Thì tại Trung Bộ, những cái tác động của thời tiết cộng với địa hình sẽ gây ra những đợt mưa vừa đến mưa to.
Thậm chí còn có khả năng xảy ra là lũ quét và sạt lở đất nữa.
Vâng, nói đến mưa to, lũ quét, sạt lở đất cũng như là nói về thời tiết lạnh hiện tại bây giờ đang xảy ra.
Thì có thể thấy nói rằng là rất là nhiều gia đình họ đang phải dùng sử dụng chăn điện này.
Rồi đệm điện nữa để chống chọi với mùa đông giá lạnh như vậy.
Tuy nhiên thì vì là cái thiết bị điện cho nên quý vị cũng cần phải sử dụng cẩn trọng hơn để đảm bảo an toàn.
Ví dụ như là không nên cắm điện cả vào ban đêm và không nên gập chăn điện thành nhiều nếp gấp.
Vì có thể sẽ khiến cho dây điện bên trong bị hở và gây chập cháy và giật điện.
Vâng ạ, để có một giấc ngủ ngon thì nên điều chỉnh nhiệt độ của chăn thấp hơn nhiệt độ cơ thể một chút.
Và tuyệt đối là không nên cho trẻ nhỏ hay là người già đãng trí dùng các thiết bị này một mình.
Để tránh trường hợp là điều chỉnh nhiệt độ cao gây bỏng nữa.
Vâng, hy vọng những thông tin này sẽ giúp cho quý vị trải qua một mùa đông mạnh khỏe và an toàn.